Tài tử người Scotland 7 lần thủ vai điệp viên 007 từ năm 1962 tới năm 1983. Ông qua đời ngày 31 tháng 10 vừa qua ở tuổi 90.
Hôm nay, Scotland đau buồn vì phải chia tay một trong những người con ưu tú nhất của mình.
Sean Connery là một huyền thoại của thế giới, nhưng trên hết, ông là niềm tự hào của người Scotland.
Sinh ngày 25 tháng 8 năm 1930, Sean Connery chinh phục màn ảnh bằng vai diễn James Bond với vẻ ngoài quyến rũ đầy nam tính và sự tài tình trong diễn xuất.
Tài tử xứ Scotland được tạp chí People bình chọn là người đàn ông hấp dẫn nhất hành tinh năm 1989 và được nữ hoàng Elizabeth phong tước hiệu hiệp sĩ vào năm 2000.
Nhưng 2 năm sau đó, ông đã từ bỏ vinh dự này vì chủ nghĩa dân tộc.